Bị đưa ra xét xử với các tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và bị tuyên phạt những hình phạt tương xứng với hành vi phạm tội. Theo nhận định của tòa cấp sơ thẩm, Nguyễn Thị Thanh Nhàn là chủ mưu trong vụ án này, chỉ đạo nhân viên thuộc các phòng ban khác móc ngoặc với chủ đầu tư, phân công các công ty quân xanh trong quá trình đấu thầu và trúng thầu, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 152 tỷ đồng. Đối tượng bạo hành cháu bé 3 tháng tuổi tại Lâm Đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt tạm giữ để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Tối ngày 20 tháng 5, một cháu bé gần 3 tháng tuổi được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng với nhiều thương tích.
Tiếp nhận tin báo ngay trong đêm, Công an thành phố Đà Lạt đã vào cuộc xác minh, triệu tập mẹ ruột của cháu bé là Nguyễn Phúc Hồng Ân và Trần Hoài Thương là người tình của Ân lên làm việc.
Qua quá trình đấu tranh, Thương bước đầu khai nhận do cháu bé thường quấy khóc nên đối tượng rất bực tức, nhiều lần dùng tay đánh, tát mạnh vào mặt cháu.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Đà Lạt tiếp tục điều tra, xử lý nghiêm theo quy định.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên đại lộ đang thi công khiến 4 người thương vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 21 h ngày 21 tháng 5 trên tuyến đường.
Đại lộ Đông Tây đang trong quá trình thi công giao với đường Đinh Tiên Hoàng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào thời điểm trên, xe ô tô mang biển kiểm soát 47A 27488 chưa xác định người điều khiển.
Trên xe có 4 người, trong đó xác định được hai người gồm ông Nguyễn Văn Hùng và Nguyễn Văn Thịnh cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Lưu thông trên đại lộ Đông Tây theo hướng sân bay Buôn Ma Thuột về đường Lê Duẩn.
Khi xe chạy đến địa điểm trên, do thiếu chú ý quan sát, không làm chủ được tốc độ, đã tông vào vòng xoay.
Hậu quả ông Hùng tử vong, ông Thịnh bị thương nặng và hai người còn lại bị thương nhẹ.
Cảnh sát biển vừa phát hiện và bắt giữ một tàu cá của tỉnh Kiên Giang chở hơn 30.000 lít dầu đeo trái phép.
Trên vùng biển cách Tây Tây Nam đảo Thổ Chu hơn 30 hải lý.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu TG 91387 TS có 5 thuyền viên.
Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển hơn 30.000 lít dầu đeo và toàn bộ số dầu này.
Đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính, thiết lập hồ sơ ban đầu của vụ việc.
Và niêm phong hàng hóa vi phạm.
Sau đó lực lượng cảnh sát biển 4 dẫn giải phương tiện về cảng hải đội 422.
Tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thường Tín.